Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp của Nhật Bản.
Đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ tư Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Nhật Bản về hợp tác công nghiệp thương mại và năng lượng.
Tại kỳ họp này, hai bên đã thống nhất nhiều nội dung quan trọng nhằm thúc đẩy quan hệ song phương.
Tại kỳ họp lần thứ tư của Ủy ban hỗn hợp, hai bộ trưởng bày tỏ hài lòng về những kết quả hợp tác giữa hai bên.
Kể từ kỳ họp lần thứ ba, đặc biệt là kết quả hợp tác trong khuôn khổ ASEAN, RCEP, CPTPP.
Hợp tác trong ngành công nghiệp ô tô, hóa chất, đào tạo nguồn nhân lực công nghiệp.
Để thực hiện có hiệu quả các nội dung hai bên đã trao đổi và thống nhất tại kỳ họp thứ tư Ủy ban hỗn hợp lần này.
Hay tại khuôn khổ các cuộc đối thoại song phương tiếp theo.
Hai bộ trưởng đã chỉ đạo các cán bộ của hai bộ thảo luận và hoàn thiện kế hoạch triển khai các hành động cụ thể.
Về hợp tác thương mại, công nghiệp và năng lượng giữa hai bộ.